Phát biểu tại buổi tiếp thân mật Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia Samdech Heng Samrin.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bày tỏ niềm vui mừng và tin tưởng sự thành công từ các cuộc hội đàm giữa Chủ tịch Samdech Heng Samrin với các nhà lãnh đạo Việt Nam trong chuyến thăm lần này.
Sẽ tạo tiền đề quan trọng thúc đẩy hai bên triển khai đầy đủ, hiệu quả các thỏa thuận cấp cao giữa hai nước.
Và phát triển hơn nữa mối quan hệ hữu nghị láng giềng tốt đẹp giữa Việt Nam Campuchia.
Thời gian tới, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia.
Tổ chức thành công Hội nghị Chủ tịch Mặt trận ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam diễn ra vào năm 2020 tại Vương quốc Campuchia.
Nhằm góp phần xây dựng đường biên giới hòa bình, ổn định, hữu nghị và hợp tác cùng phát triển.
Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết và Phát triển Tổ quốc Campuchia Samdech Heng Samrin đánh giá cao mối quan hệ hợp tác chặt chẽ giữa hai mặt trận hai nước.
Và khẳng định việc trao đổi đoàn và tham dự hội nghị mặt trận hai nước đã mang lại những kết quả tốt đẹp.
Đây là cơ sở vững chắc để mặt trận hai nước tiếp tục giáo dục, tuyên truyền cho thế hệ trẻ tinh thần hữu nghị, hợp tác truyền thống, láng giềng tốt đẹp giữa hai quốc gia.